Từ ngày mai 1 tháng 8, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tiến hành thanh tra công tác tuyển sinh đại học năm 2020.
Nội dung thanh tra tập trung vào việc xây dựng và công khai đề án tuyển sinh của trường.
Việc xác định chỉ tiêu tuyển sinh và việc tổ chức tuyển sinh.
Thời gian thanh tra trong 30 ngày kể từ ngày công bố quyết định thanh tra.
Có 4 trường đại học nằm trong danh sách thanh tra gồm Trường Đại học Nội vụ Hà Nội.
Trường Đại học Lâm nghiệp, Trường Đại học Hùng Vương Tp Hcm và Trường Đại học Bạc Liêu.
Trước đó, nhiều trường đại học, phân hiệu trường đại học trên cả nước công bố ngưỡng bảo đảm chất lượng đầu vào năm 2019 thấp.
Có những trường đại học có mức điểm sàn thấp dưới 14 điểm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã lưu ý các trường cần chú trọng bảo đảm chất lượng.
Nhằm duy trì uy tín của các trường trong hệ thống giáo dục đại học.